Đã từ 10 năm nay, đều đặn vào 18 giờ tối thứ ba, thứ năm và thứ bảy hàng tuần, lớp học võ Aikido ở tầng 3 của tòa nhà Văn hóa Thiếu nhi quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh của võ sư Lê Hoàng Mai lại sáng đèn.
Không giống như những lớp học khác, lớp học này đặc biệt ở chỗ học sinh là các trẻ em bị khuyết tật bẩm sinh, mắc hội chứng đao hay tự kỷ.
Võ sư Lê Hoàng Mai được nhiều người biết đến không chỉ vì anh đoạt vô địch nhiều giải đấu hay đoạt nhiều huy chương.
Mà là qua các lớp học võ thiện nguyện dành cho các em nhỏ bị khuyết tật bẩm sinh, mắc hội chứng đau hay tự kỷ do anh dẫn dắt suốt 10 năm qua.
Hiểu được khó khăn của các bạn có hoàn cảnh đặc biệt.
Võ sư Hoàng Mai mở lớp dạy võ miễn phí dành cho các em.
Lớp học này không đơn thuần là một lớp học võ mà còn có sự kết hợp điều trị tâm lý cho các em.
Đồng thời, để tạo sự bình đẳng ở các em nhỏ, lớp học có sự tham gia của các trẻ bình thường. Tôi dạy.